Các đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách đã thảo luận về dự án luật đầu tư công sửa đổi.
Dự án luật đầu tư công sửa đổi được xây dựng nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong việc quản lý, giải ngân vốn đầu tư công và thúc đẩy nâng cao hiệu quả hoạt động đầu tư công.
Một trong những vấn đề được cho ý kiến đó là có nên điều chỉnh mức vốn đầu tư của các dự án quan trọng quốc gia tăng so với quy định hiện hành từ 10.000 tỷ lên 20.000 tỷ đồng.
Theo nhiều đại biểu, cần cân nhắc kỹ vấn đề này.
Cái mức vốn 10.000 tỷ là không bất cập. Cả cái giai đoạn 16 20 là chúng ta chỉ có hai dự án thực hiện không có vướng mắc gì.
Lý do thứ hai là không có những biến động theo luật điều chỉnh. Tức là luật có quy định rất rõ là có những cái biến động rất là lớn về giá cả, một số cái điều kiện mới được điều chỉnh.
Thứ ba là thực tiễn cho thấy là Quốc hội quyết định thì nó sẽ có ngay vốn, nó có ngay những chính sách đặc thù và được đại biểu đóng góp rất nhiều ý kiến để cho cái dự án nó tốt hơn.
Cái thứ tư hiện nay là chúng ta coi cái mức vốn 10.000 tỷ là bất hợp lý.
Sau đó tính thêm trượt giá mới tăng trưởng và chúng ta dự kiến cho tương lai thì tôi thấy không hợp lý.
Bởi vì chúng ta chỉ tính như thế khi chúng ta đã xác định cái 10.000 tỷ là bất cập.
Để điều chỉnh như thế này thì có thể là cả 5 năm sau là chúng ta Quốc hội không quyết định giai đoạn nào, không quyết định một dự án nào.
Như thế thì quá bất hợp lý vì quốc gia đang phát triển.
Trong thực tiễn mà Quốc hội mà quyết 10.000 tỷ trở lên thì cho rằng vẫn là con số lớn.
Thời gian qua thì vẫn còn cái tình trạng là chia nhỏ dự án để không phải trình Quốc hội.
Trong khi quyết 10.000 tỷ đó mà còn vậy thì nếu quyết 15, 20, 30 ngàn tỷ thì nó sẽ như thế nào?
Sẽ phức tạp hơn.
Trong khi đó, cho ý kiến về thẩm quyền xem xét, quyết định danh mục dự án kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Nhiều ý kiến đại biểu đề nghị quy định Quốc hội quyết định kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Bao gồm tổng mức đầu tư, tiêu chí, danh mục và mức vốn bố trí cho từng dự án chi đầu tư từ ngân sách trung ương.
Theo đúng tinh thần của hiến pháp.
Tổng mức đầu tư công nó là như thế.
Quốc hội quyết định được chi được đó tiền.
Nhưng không biết số tiền nó đi về đâu và làm cái gì.
Thì chúng ta chỉ quyết định về hình thức chứ không quyết định về nội dung.
Như vậy là không ổn.
Cái thứ hai, nếu rằng một số ý kiến cho rằng là nếu mà trình ra Quốc hội nó sẽ có nhiều cái khó khăn, nó sẽ chậm trễ.
Ở đây không phải là do luật, không phải do Quốc hội quyết nó chậm, mà do cách làm.
Nếu chúng ta cái công tác chuẩn bị chúng ta tốt.
Cái dự báo chúng ta tốt, nội dung các cái danh mục chúng ta trình ra nó hợp lý.
Nó thực tiễn, nó đem lại hiệu quả thì tôi nghĩ Quốc hội sẽ thông qua.
Nhiều đại biểu cũng đề nghị tăng cường sự giám sát của Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Đối với hiệu quả của các dự án đầu tư công.